Giá đồng euro gần bằng đồng đô la Mỹ sau gần 2 thập kỷ sẽ tạo nên tác động đáng kể.
Tới các doanh nghiệp Việt Nam, bởi Mỹ và các quốc gia EU hiện đều là những đối tác thương mại hàng đầu.
Đồng thời, thương mại của Việt Nam cũng đang đứng trước nhiều thách thức.
Khi giá đô la Mỹ liên tục chạm mốc mới trên thị trường tự do.
Mỹ và EU hiện là những đối tác thương mại hàng đầu của Việt Nam.
Theo nhận định của chuyên gia, việc Fed tăng lãi suất sẽ khiến USD tiếp tục trở thành đồng tiền.
Trú ẩn và đầu tư. Khi giá đồng USD tăng cao thì các doanh nghiệp xuất khẩu bằng USD.
Sẽ có lợi vì được tăng giá trị, nhưng ngược lại các doanh nghiệp nhập khẩu thì thiệt hại vì sẽ phải dùng nhiều nội tệ hơn để mua USD. Trong.

2022, kim ngạch thương mại song phương giữa Việt Nam và Mỹ đạt 64,15 tỷ USD.
Mỹ hiện là đối tác thương mại lớn thứ hai và thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Còn với EU, kim ngạch xuất khẩu giữa Việt Nam và EU trong 6 tháng đầu năm 2021.
Đạt 27,67 tỷ USD, tăng 18,4 so với cùng kỳ năm 2020.
trong đó xuất khẩu tăng mười tám bốn
18,3%, đạt 19,4 tỷ USD và nhập khẩu từ EU vào Việt Nam tăng hơn 19,1%.
Đạt 8,2 tỷ USD so với cùng kỳ năm 2020.
Theo các chuyên gia, trên thị trường hiện nay, đồng euro được dùng thanh toán không nhiều.
Nên cũng không đáng lo ngại khi đồng tiền này mất giá.
Ngoài ra, Việt Nam có thuận lợi hơn các nước khác, tỷ giá Việt Nam đồng chỉ mất giá khoảng 2.
Nhờ những sự điều chỉnh của Ngân hàng Nhà nước.
Trong khi trên thế giới có những đồng tiền mất giá từ 3 đến 13.
Các chuyên gia cũng dự báo tỷ giá đến cuối năm sẽ tăng khoảng 2.
Khi cán cân thương mại dự báo tiếp tục thặng dư 4 đến 8 tỷ USD trong năm 2022.
Cùng với lượng dự trữ ngoại hối khá dồi dào.
Celsius Network, một trong những công ty cho vay tiền mã hóa lớn nhất.
Vừa thông báo sẽ nộp đơn phá sản.
Đây cũng là một trong số nhiều công ty kinh doanh trong lĩnh vực tiền mã hóa.
Nộp đơn xin phá sản chỉ trong vòng một tháng.
Celsius Network nộp đơn xin phá sản chỉ một tháng.
Sau khi ngừng cho phép khách hàng rút tiền do bảo giảm giá của các tài sản kỹ thuật số.
Trước đó, Celsius đã nổi lên trong bối cảnh bùng nổ tiền số.
Để trở thành đơn vị cho vay tiền số lớn nhất với hơn 12 tỷ đô la Mỹ tiền gửi.
Những khách hàng được thu hút bởi tỷ lệ lãi cao.
Theo công ty, tính đến tháng 6, công ty có 1,7 triệu khách hàng.
Và đang tiếp tục đánh chiếm thị phần với lãi suất huy động lên tới 17%.
Đây là vụ phá sản lớn nhất kể từ khi thị trường tiền mã hóa lao dốc trong năm nay.
Ngoài Celsius thì tuần trước, Voyager Digital cũng nộp đơn xin bảo hộ phá sản.
Sau khi quỹ đầu cơ tiền mã hóa Three Arrows Capital 3AC.
Vỡ nợ khoản vay trị giá hơn 660 triệu đô.
3AC cũng thua lỗ nặng vì chiến lược vay nợ đầy rủi ro.
Theo Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử thuộc Bộ Thông tin Truyền thông.
Nửa đầu năm 2022, thị trường truyền hình trả tiền OTT tại Việt Nam.
Đạt doanh thu khoảng 4.500 tỷ đồng với hơn 16 triệu thuê bao.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử dự kiến.
Doanh thu của cả năm 2022 đạt khoảng 9.300 tỷ đồng.
Tăng trưởng nhẹ so với con số 9.200 tỷ đồng của năm hai nghìn hai mươi ba.
Nguyên nhân là doanh thu dịch vụ truyền hình trả tiền của các doanh nghiệp trong nước tăng không đáng kể.
Do sự cạnh tranh gay gắt từ nhiều nền tảng xuyên biên giới như Netflix hay YouTube.
Các nền tảng xuyên biên giới thu hút người dùng Việt Nam với nhiều nội dung phong phú.
Ngoài ra, nhờ tiềm lực tài chính mạnh, các nền tảng ngoại sẵn sàng trả kinh phí lớn.
Để mua bán quyền những nội dung bán địa hay và cung cấp độc quyền với mức phí hợp lý.
Trong khi đó, những nền tảng xuyên biên giới gần như chưa phải chịu quy định kiểm duyệt nào.
Như các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ nội địa.
Theo nhận định của Bộ Thông tin Truyền thông, việc cạnh tranh với doanh nghiệp trong nước.
Vào nền tảng OTT xuyên biên giới là chưa đồng đều khi doanh nghiệp ngoại chưa bị quản lý.
Như cấp phép, đóng phí thuế hay biên tập nội dung.
Dù giá cá tra đã tăng mạnh so với cùng kỳ năm trước, nhưng nhiều người nuôi cá tại An Giang cho biết.
Vẫn bị thua lỗ, lý do đến từ giá thức ăn tăng liên tục từ đầu năm đến nay.
Chưa kể giá các loại vật tư đầu vào khác cũng tăng cao.
Hiện giá cá tra thương phẩm được thương lái thu mua vào với giá 27.000 đến 28.000 đồng một kg.
Cao hơn 7.000 đồng một kg so với cùng kỳ năm 2022.
Tuy nhiên, do chi phí nuôi cá tra đã lên tới gần 30.000 đồng một kg.
Nên phần lớn người nuôi cá đều không có lời.
Cũng theo Chi cục Thủy sản tỉnh An Giang, dù giá cá tra thương phẩm đã tăng khoảng 5.000 đến 6.000 đồng một kg.
So với đầu năm, nhưng các chi phí đầu vào như giá thức ăn thủy sản.
Chi phí con giống và nguyên vật liệu đều tăng mạnh.
làm giá thành nuôi cá tăng khoảng ba mươi ba mươi năm
30 đến 35% so với cùng kỳ. Ngoài ra, giá bán các vật tư đầu vào khác như thuốc, hóa chất xử lý môi trường.
Thức ăn bổ sung, chế phẩm sinh học cũng tăng từ 20 đến 30%, khiến giá thành sản xuất cá bị đội lên.
Cục Thủy sản An Giang khuyên người nuôi tạm thời không nên mở rộng hoặc phát sinh diện tích đào ao mới.
Không thả nuôi ồ ạt, sản xuất không đúng nhu cầu có thể dẫn đến việc tiêu thụ khó khăn trong thời gian tới.
Quý 2 vừa qua, thành phố Hồ Chí Minh có gần 15.000 căn hộ mới tung ra thị trường sơ cấp.
Và bán được trên 11 căn.
Tuy nhiên, thị trường thứ cấp lại chứng kiến sức mua yếu dần.
Lý giải cho hiện tượng này, các đơn vị nghiên cứu và môi giới đánh giá người mua đang nhìn nhận thị trường sơ cấp.
Mang lại cơ hội đầu tư hấp dẫn hơn, trong khi thị trường thứ cấp có lượng cung cao gấp nhiều lần cầu.
Báo cáo của CBRE Việt Nam cho thấy, trong quý 2 năm 2022, nguồn cung căn hộ tại thành phố Hồ Chí Minh đạt 15.528 căn.
Từ 12 đợt mở bán mới, vượt tổng nguồn cung mới của cả năm hai nghìn.
Thị trường ghi nhận tổng cộng 11.
Căn chào bán thành công, tăng gần 1,4 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Tỷ lệ hấp thụ của các dự án mới đạt trên 70% rổ hàng.
Diễn biến này cho thấy mãi lực thị trường căn hộ sơ cấp có sự phục hồi mạnh so với đợt dịch Covid-19 lần thứ tư năm ngoái.
Trong 6 tháng đầu năm 2021, toàn thành phố Hồ Chí Minh chỉ bán được 4.414 căn.
Hầu hết các chủ đầu tư lớn á, họ đều lựa chọn giai đoạn quý 2 là cái giai đoạn gọi là sôi động nhất.
Để mà họ có thể đưa ra sản phẩm sau giai đoạn Tết.
Thì tại thời điểm này thì trong giai đoạn vừa rồi thì.
Chúng ta cũng thấy rằng là một số các cụm dự án có quy mô rất lớn đã chào bán sản phẩm ra cùng một thời điểm.
Thì đó là lý do mà nó đẩy cái nguồn cung của thị trường tăng cao đột biến.
Tuy nhiên, trái ngược với sự sôi động trên, thanh khoản căn hộ trên thị trường thứ cấp giảm mạnh.
Lượng hàng bán ra nhiều nhưng rất ít giao dịch thành công.
Trong khi giá bán đi ngang, thậm chí giảm nhiệt từ 5 đến 10%.
Nguyên nhân được các chuyên gia lý giải là nguồn khách mua căn hộ đa số đã xuống tiền trên thị trường sơ cấp.
Để đón đầu các chính sách ưu đãi khủng.
Điều này dẫn đến thanh khoản thị trường thứ cấp xuống rất thấp vào tháng 5 và tháng 6 vừa qua.
Ưu thế của một số chủ đầu tư hiện tại thì các dự án lại có được cái sự hỗ trợ của ngân hàng.
Và đặc biệt là một số chủ đầu tư thì họ đưa ra rất là nhiều các cái phương thức thanh toán rất là linh hoạt. Thì.
Đó cũng là một cái điểm mà các nhà đầu tư họ tận dụng.
Chọn lựa các cái sản phẩm mà có cái phương thức thanh toán phù hợp để mà dòng tiền của họ được cân đối hơn.
Hiện nay ngân hàng nhà nước đã có động thái kiểm soát nguồn vốn tín dụng bất động sản.
Đang tác động tâm lý rất lớn đến người mua và người bán.
Các nhà đầu tư đang chung vốn bắt đầu cắt lỗ xả hàng.
Còn giới đầu cơ đầu tư ngắn hạn chung tay vì thanh khoản kém.
Trong khi các nhà đầu tư dài hạn am hiểu thị trường chỉ quan sát chứ chưa sẵn sàng nhập cuộc.
Không phải lúc nào mọi thứ có thể tăng liên tục và trong thời gian ngắn và giao dịch nó diễn ra mạnh được.
Tại vì thứ nhất là khi mà các yếu tố về chính trị bên ngoài cộng với cả yếu tố về lạm phát.
Cũng như là các lãi suất ngân hàng có dấu hiệu tăng như vậy thì người dân người ta cần có sự nghe ngóng và có xem xét như thế nào.
Tuy nhiên, thực tế khi mà chúng tôi nhìn thấy cái mức độ quan tâm hiện tại.
Nếu xét theo cái hệ số là khoảng độ là 104 tại thời điểm tháng quý 2 2022 thì nó vẫn cao hơn trước giai đoạn trước dịch.
Thì như vậy là cái nhu cầu về tìm kiếm và bất động sản thị trường nó vẫn có.
Đối với thị trường sơ cấp thì chúng tôi thấy rằng cái mức độ tiêu thụ của thị trường sơ cấp nó khá là tốt trong thời gian vừa qua.
Còn mặt bằng chung về thanh khoản, chúng ta nói chung là vấn đề về tiêu thụ của thị trường mới sơ cấp và thị trường thứ cấp thì nó giảm.
Do có vấn đề về kinh tế vĩ mô thì nó cũng ta cũng thấy rằng là hiện tại là vấn đề về lạm phát nó tăng cao.
Hay là lãi suất ngân hàng cũng đã bắt đầu xu hướng tăng trong thời gian vừa qua.
Và cũng như ngân hàng nhà nước cũng đã có những cái động thái siết chặt về tín dụng vào bất động sản.
Thì nó vô hình chung nó ảnh hưởng trực tiếp đến chủ đầu tư cũng như là khách hàng người mua nhà.
Thì nếu mà như tôi nói lúc nãy thì nếu mà cái động thái này, cái việc này nó tiếp tục kéo dài.
Thì có thể nó cũng sẽ ảnh hưởng rõ nét hơn trong cái sức cầu cũng như là cái thanh khoản thị trường trong thời gian sắp tới.
Nó sẽ có thể đi ngang hoặc là giảm.
Nhiều nhà đầu tư người mua trước áp lực giá bất động sản ngày một tăng cao.
Đã liều lĩnh chọn cách vay vốn mua nhà, đầu tư căn hộ.
Với kỳ vọng giá nhà tăng, tài sản càng có giá trị.
Tuy nhiên, do chưa nhìn hết những vấn đề phức tạp đằng sau các chương trình ưu đãi, khuyến mãi, ân hạn nợ gốc kết thúc.
Trải qua 1 đến 2 năm mua căn hộ, luôn có lượng khách hàng không nhỏ âm thầm xả hàng dưới giá vốn do đuối tài chính.
Sau sự vụ của tập đoàn Tân Hoàng Minh, cơ quan điều hành có động thái siết chặt phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Một thời gian thì lượng trái phiếu phát hành có phần chứng lại.
Tuy nhiên hiện nay hàng loạt công ty địa ốc.
Đã ồ ạt phát hành trở lại loại chứng chỉ này, đặt ra nhiều hoài nghi trong giới đầu tư.
Thống kê của Hiệp hội Thị trường Trái phiếu Việt Nam VBMA cho thấy.
Các doanh nghiệp bất động sản đã trở lại cuộc đua phát hành trái phiếu trong tháng 5 và tháng 6.
Nếu như tháng 5, các doanh nghiệp trong lĩnh vực này đánh dấu việc trở lại thị trường.
Với tổng số trái phiếu phát hành gần 6.900 tỷ đồng.
Thì trong tháng 6, nhóm bất động sản đứng thứ hai với 3.000 tỷ đồng.
Mặc dù các quy định mới mang tính chất thắt chặt hơn trong hoạt động phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Đây vẫn là kênh huy động vốn quan trọng của các doanh nghiệp bất động sản trong nước.
Ở đây chúng ta có lẽ cũng cần phải khẳng định với nhau rằng là ngay cả đối với lại cơ quan nhà nước thì họ cũng đã có những cái phát ngôn rất là rõ ràng về chuyện này, đó là cái thị trường trái phiếu nó là một cái lĩnh vực cần được phát triển. Và ở đây không phải chúng ta đang ở trong một cái giai đoạn gọi là chúng ta cần phải siết lại cái thị trường trái phiếu này, chúng ta sẽ cần phải điều chỉnh và chúng ta sẽ cần phải có những cái cách tiếp cận sao cho nó hợp lý hơn và nó an toàn hơn cho cái việc đầu tư của nền kinh tế. Dù không phải nhóm doanh nghiệp có khối lượng phát hành cao nhất.
Thì bất động sản lại là nhóm có lãi suất trái phiếu phát hành cao nhất trong tháng 6 vừa qua.
Với mức 9,35% mỗi năm.
Điều này cũng dấy lên lo ngại sẽ xảy ra cuộc đua lãi suất trái phiếu trong thời gian tới.
Khi dòng vốn tín dụng bất động sản ngày càng bị kiểm soát chặt chẽ hơn. Tôi nghĩ nếu tiếp tục trong thời gian tốt mà chính sách mà phát hành trái phiếu lại được mở lại thì các doanh nghiệp bất động sản lại.
Đi vào cuộc đua vào lãi suất. Vì chúng ta biết thì trong cái lãi suất bình quân của các ngành.
Thì cái lãi suất mà bình quân của bất động sản lại là cao nhất.
Vì ai cũng nghĩ là bất động sản có lợi nhuận rất là cao.
Và hiện nay thực tế nó cũng đang diễn ra như vậy.
Giống như trước đây khi một thị trường bình thường.
Tỷ suất lợi nhuận mà trên doanh thu của bất động sản thì nó khoảng 15.
Còn hiện nay nó đang lên tới 40 50%, nó rất là cao.
Thành ra các chủ đầu tư bất động sản sẵn sàng chấp nhận cái lãi suất cao.
Để phát hành trái.
Phiếu thành công và vô tình nó trở thành một cái cuộc đua.
Vì cạnh tranh lẫn nhau vô tình nó tạo ra cuộc đua.
Trái chủ trên thị trường hiện nay phần lớn là các nhà đầu tư cá nhân.
Trong khi đó, hiện tượng các ngân hàng bán trái phiếu doanh nghiệp.
Cho các nhà đầu tư cá nhân, những người không có đủ kiến thức và kinh nghiệm.
Để tham gia thị trường trái phiếu doanh nghiệp vốn bất bình đẳng thông tin.
Và chỉ dành cho những nhà đầu tư chuyên nghiệp.
Cái việc phát hành trái phiếu của doanh nghiệp nó lỏng lẻo hơn.
Và nó thiếu cái tính chặt chẽ hơn là các cái.
Con đường, cái kênh huy động vốn khác.
Cho nên là đây cũng là một cái tiềm ẩn rủi ro rất lớn đối với các nhà đầu tư.
Ví dụ như là các cái nhà đầu tư có thể sẽ không nắm được.
Là cái dòng tiền mà doanh nghiệp huy động vốn.
Thông qua cái mua cái trái phiếu, thông qua phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Thì doanh nghiệp sẽ sử dụng cái dòng tiền đó như thế nào?
Cái vấn đề thứ hai là cái lĩnh vực kinh doanh của doanh nghiệp.
Có chứa đựng nhiều cái rủi ro hay không.
Và cái thứ ba nữa là cái vấn đề rất là quan trọng là.
Cái tình hình tài chính của doanh nghiệp có lành mạnh hay không.
Đấy là những cái vấn đề mà nó gây ra rất nhiều những cái tiềm ẩn.
Nếu nhà đầu tư mà mua trái phiếu doanh nghiệp mà không có đầy đủ những cái thông tin như vậy.
Theo đánh giá của Bộ Tài chính, mặc dù tỷ lệ trái phiếu có tài sản đảm bảo cao.
Nhưng thực tế chất lượng tài sản đảm bảo.
Chủ yếu là các dự án tài sản hình thành trong tương lai.
Hoặc cổ phiếu của các doanh nghiệp trong lĩnh vực bất động sản.
Trường hợp thị trường bất động sản khó khăn.
Giá trị tài sản đảm bảo có thể không đủ để thanh toán gốc lãi của trái phiếu. Vừa rồi là những nội dung trong thành phố hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ Quang Huy xin.